Các chuyên gia cho biết, mắt kính thực tế ảo mang lại cảm giác sống động và trung thực. Và các bạn phải lưu ý là với những máy mà có phím phía sau nó sẽ ra sau.
Nên khuyến cáo không nên sử dụng cho trẻ em dưới 13 tuổi, phụ nữ đang mang thai và người có bệnh tim. Về bản chất nó sẽ là một cái màn hình được chia
Đồng thời khi bắt đầu sử dụng kính thực tế ảo, người dùng nên điều chỉnh tiêu cự phù hợp với mắt.
Và lựa chọn một chiếc smartphone có độ phân giải cao.
Và một điều đáng quan tâm hơn là người tiêu dùng nên cân nhắc về giá cả cũng như chất lượng của sản phẩm.
Để hạn chế những rủi ro có thể xảy ra.